Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, hôm nay đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã tổ chức các tổ tiếp xúc cử tri tại các xã An Đổ, huyện Bình Lục, xã Liêm Thuận, huyện Thanh Liêm và xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên.
Tại các điểm tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã thông báo dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tại các điểm tiếp xúc đã bày tỏ sự đồng tình, tin tưởng, kỳ vọng vào kỳ họp sắp tới của Quốc hội, đồng thời cũng đề xuất kiến nghị một số vấn đề về chính sách hỗ trợ cho các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm để nông dân yên tâm sản xuất, có cơ chế cho chuyển đổi mục đích sử dụng đất trồng lúa kém hiệu quả sang mục đích khác để tăng hiệu quả phát triển kinh tế. Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri để tổng hợp báo cáo với Quốc hội và Chính phủ xem xét giải quyết.